Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10.
Ngày hội Văn hóa ẩm thực phụ nữ Công an Thủ đô năm 2018 đã được tổ chức.
Đây là hoạt động nhằm tri ân những đóng góp của các nữ chiến sĩ công an thủ đô trong những ngày tháng 10 đầy ý nghĩa.
Với chủ đề Gia đình lửa ấm yêu thương, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội tổ chức Ngày hội Văn hóa ẩm thực phụ nữ Công an thủ đô.
Với mong muốn tạo cơ hội để những nữ chiến sĩ công an thủ đô có dịp giao lưu thể hiện tài năng, thiên chức đáng tự hào của người phụ nữ Việt Nam.
Hoạt động này như lời tri ân mà các nữ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội muốn gửi đến toàn thể nữ chiến sĩ công an Việt Nam ngày nay.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Các nữ chiến sĩ công an thủ đô không chỉ mạnh mẽ, quyết đoán trong công việc mà còn đảm đang, khéo léo mỗi khi trở về với mái ấm gia đình. Qua ngày hội này, điều đó thể hiện rõ cái sự quan tâm của Đảng ủy, Ban giám đốc cũng như là của Ban Thường vụ Hội Phụ.
qua ngày hội này điều đó thể hiện rõ sự quan tâm

các nữ chiến sĩ công an thành phố hà nội muốn gửi đến toàn thể nữ chiến sĩ công an
Sơ kết đợt 2 phong trào thi đua của Hội Phụ nữ Công an thành phố Hà Nội, nhiều tấm gương tiêu biểu về phụ nữ, chiến sĩ công an trong thời đại mới đã được tuyên dương và khen thưởng.